Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần Nghe nhìn toàn cầu AVG.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội, các bị cáo và các luật sư đã tham gia bào chữa đưa ra nhiều luận điểm nhằm gỡ tội cho các bị cáo.
Qua đó đề nghị hội đồng xét xử đánh giá mức độ phạm tội, vai trò của từng bị cáo để giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Tự bào chữa tại tòa, bị cáo Nguyễn Bắc Son cho rằng mình không đôn đốc chỉ đạo thực hiện dự án Mobile Phone mua AVG một cách quyết liệt như trong cáo trạng nêu.
Vì vậy, bị cáo đề nghị Viện Kiểm sát xem xét đánh giá lại chứng cứ, trên cơ sở đó đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Cụ thể, trong thương vụ Mobile Phone mua AVG ngày 1 tháng 10 năm 2015, bị cáo Nguyễn Bắc Son đã trực tiếp viết thư công tác gửi vụ quản lý doanh nghiệp mục đích muốn chỉ đạo vụ quản lý doanh nghiệp Bộ Thông tin và Truyền thông.
Việc với Mobile Phone và AVG liên quan đến giá mua, cổ phần mua của AVG để làm sao Mobile Phone mua được cổ phần dịch vụ truyền hình của AVG. Về nội dung này, bị cáo Nguyễn Bắc Son cho rằng thư công tác mà bị cáo viết chỉ là để giao vụ quản lý doanh nghiệp làm việc với hai bên, để đề nghị AVG thoái vốn khỏi hợp đồng ngoài truyền hình và yêu cầu giảm giá chứ không thống nhất giá mua AVG. Theo cáo trạng, ngày 1 tháng 10 năm 2015, thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của Nguyễn.